Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố Hải Phòng cho biết.
Vụ cháy xưởng sản xuất hạt nhựa tại xã An Hồng, huyện An Dương vào tối ngày 22 tháng 2 đã được dập tắt kịp thời.
Đáng nói, nhà xưởng sản xuất hạt nhựa này đã bị đình chỉ hoạt động theo quyết định số 2206 ngày 3 tháng 12 năm 2022 của Công an huyện An Dương.
Như ANTV đã đưa tin vào tối ngày 22 tháng 2, Trung tâm Thông tin Chỉ huy 114 nhận được tin báo cháy tại xưởng sản xuất hạt nhựa.
Địa chỉ tại xã An Hồng, huyện An Dương.
Trung tâm đã điều động lực lượng phương tiện gồm 14 xe chữa cháy, 2 xe cứu nạn cứu hộ, 1 xe xitec.
Một xe chở robot chữa cháy nhanh chóng đến hiện trường, phối hợp tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đến khoảng 21 h 30 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phối hợp lực lượng tại chỗ và đơn vị liên quan.
Di chuyển nhiều tài sản có giá trị ra nơi an toàn, kịp thời khống chế không để xảy ra cháy lan cháy lớn.
Dù không có thiệt hại về người nhưng do xưởng có chứa nhiều nhựa nên vụ cháy đã cháy dữ dội.
Thiêu dụi khoảng 500 m hai nhà xưởng.
Cơ quan chức năng thành phố tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy này.